Trong những ngày cuối năm, 100 hộ khó khăn đồng bào Cơ Tu, Ve, Tà Riềng ở huyện biên giới Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã đón nhận 2.000 chiếc bánh chưng mang đậm hơi ấm tình quân dân do các chiến sĩ đồn biên phòng và nhân dân vùng biên giới gói tặng.
Đây là hoạt động chia sẻ hơi ấm tình quân dân đã được tổ chức thường xuyên 5 năm qua, mỗi độ Tết đến xuân về.
Ngôi nhà ưng của đồng bào Tà Riềng ở thôn Đắc Tà Vân, xã Đắc Tôi, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam những ngày cuối năm nhộn nhịp và đông vui hơn mọi ngày thường.
Hôm nay, bà con góp mỗi người ba long nết và đến tham gia gói bánh chưng tặng hộ gia đình nghèo vùng biên giới.
Dù tỷ lệ hộ nghèo ở hai xã biên giới La Đê và Đắc Tôi, huyện Nam Giang chiếm hơn 60%, nhưng 5 năm qua, đồng bào 14 thôn nơi đây đều hưởng ứng nhiệt tình ngày hội gói bánh chưng tặng hộ nghèo.
Do đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Phát động. Làm bánh chưng với lại liên kết giữa những xã với nhau là chúng em để mà chia sẻ những gói bánh chưng đó để chia sẻ và chia lại những hộ gia đình gặp khó khăn ạ, để họ được có một cuộc sống ấm no trong những ngày dịp đón Tết Nguyên đán ạ. Hơn 2.000 cái bánh chưng đã được ban tổ chức trao tận tay cho hơn 100 hộ đồng bào nghèo, khó khăn của hai xã Đắc Tôi và La Đê.
Món quà tuy không lớn, song cũng đã góp thêm một chút ấm áp cho đồng bào dân tộc thiểu số trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc. Bản thân tôi rất chi là vui và gia đình tôi cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà nhận được những cái món quà từ tất cả mọi người, nói là cùng nhau đoàn kết chia sẻ.